Những hậu quả mà cơn bão số 1 đã để lại cho người dân của tỉnh Nam Định là hết sức nặng nề.
Tuy nhiên, với sự đồng sức đồng lòng của cả hệ thống chính trị.
Hiện bà con nhân dân nơi đây đang nỗ lực ổn định cuộc sống trong thời gian ngắn nhất.
Huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định là một trong những địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất.
Do cơn bão số 1 gây ra với 8.600 hectare lúa và 450 hectare cây màu đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đặc biệt, 100% diện tích lúa đã bị ngập, trong đó có 80% là ngập trắng.
Để kịp thời tiêu, thoát nước chống úng ngập cho toàn bộ diện tích lúa và hoa màu của huyện.
Trạm bơm Cốc Thành với công suất hơn 5.300.000 m ba.
Ngày đêm đã hoạt động hết công suất để phục vụ cho việc tiêu nước.
Thoát úng của toàn huyện Vụ Bản cũng như một phần của huyện Ý Yên.

Hiện tại, tỉnh Nam Định đang tiếp tục ráo riết triển khai các biện pháp khắc phục phù hợp tới từng thôn.
Xóm để giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả của cơn bão số 1.